Bạn cũng đang đón Tết Nguyên đán cùng chúng ta. Bữa cơm tất niên cuối năm hay đầu năm mới, trong tín ngưỡng của những nước châu Á đón Tết âm lịch có một vị trí vô cùng quan trọng.
Tại Ấn Độ, người dân xứ Hồi giáo không thể thiếu trong bữa cơm đầu năm mới món biryani.
Chuyện dân gian kể lại, món cơm này ra đời từ thế kỷ thứ 16, thời của hoàng hậu Mumtaz Mahal, vợ hoàng đế Shah Jahan.
Trong một lần đi thăm doanh trại lính, bà thấy những người lính rất gầy gò xanh xao do cơm thiếu chất.
Bà trăn trở suy nghĩ và viết ra một thực đơn với đầy đủ chất dinh dưỡng.
Sau đó yêu cầu đầu bếp thực hiện.
Đó là sử dụng một chiếc hũ lớn, xếp lớp các món thức ăn cùng cơm và chiên trên lửa.
Ngày nay, chúng ta gọi là món cơm gà truyền thống của người Ấn.
Biryani có nghĩa gốc là chiên trước khi nấu.
Nghe thì đơn giản, nhưng nấu biryani rất cầu kỳ, mất tới 6 tiếng đồng hồ.
Bù lại, hương vị của cơm, thịt và gia vị được hòa quyện, tạo nên vị ngon đặc trưng trong những ngày lễ Tết của người Ấn.
Còn đây là món ăn truyền thống của người Trung Quốc, món sủi cảo.
Câu chuyện kể rằng.
Một lần trong những ngày cuối năm, danh nghi cao minh thời Đông Hán Trương Trọng Cảnh đã bắt gặp rất nhiều người đói khổ với đôi tai đỏ ửng do cái lạnh mùa đông.
Vị lương y cho làm một loại bánh với thịt cừu, hạt tiêu cùng nhiều loại thảo mộc và gia vị để xua tan cái lạnh.
Theo thời gian, đôi tai của họ dần ấm lại và được chữa khỏi hoàn toàn.
Kể từ đó hàng năm, cứ tới Tết, người dân Trung Quốc lại làm loại bánh sủi cảo này.
Sủi cảo cũng được tạo hình như nén bạc ngày xưa với ý nghĩa cầu mong cho cuộc sống sung túc, may mắn.
Trong khi đó tại Hàn Quốc, một đất nước cũng đón Tết theo lịch âm.
Ở đây, ngày mùng 1 không thể thiếu bàn thờ cúng tổ tiên.
Nhưng đặc biệt, món phải có trong ngày đầu năm là món canh bánh gạo.
Món ăn này làm từ bột gạo giã tay cùng với nước xương bò hầm, thịt bò, hành hoa.
Bánh gạo dạng thỏi dài mang ý nghĩa cầu mong sống lâu trường thọ.
Người Hàn Quốc quây quần cùng gia đình ăn canh bánh gạo ngày Tết với ý nghĩa đánh một dấu mốc mới tràn ngập hạnh phúc và ấm áp.
Còn tại Singapore, gỏi cá Yí Sân là món ăn đặc trưng trong dịp lễ Tết của người dân đảo quốc.
Duy gồm có cá sống thái lát thật mỏng, các loại rau củ thái sợi, lạc rang, vừng, nước sốt từ quả mận.
Yúy Sân có nghĩa là cá sống, nhưng cũng đồng âm với cuộc sống thịnh vượng.
Tất niên, cả gia đình cùng ngồi ăn chung dưới sân thay cho lời chúc năm mới sung túc, dư dả.
Món ăn truyền thống trong ngày Tết ở Lào là món lạp.
Theo ngôn ngữ của nước này.
Lạp có nghĩa là lộc.
Lạp được xem như là linh hồn của người Lào trong năm mới.
Người ta có thể tặng nhau món lạp thay cho lời chúc may mắn đầu năm.
Lạp ở đây thường được làm bằng thịt gà, thịt bò tươi.
Sau đó đem trộn với gia vị và ăn với xôi nóng.
Bánh chưng là món ăn không thể thiếu trong ngày Tết cổ truyền của người Việt Nam.
Theo truyền thuyết Lang Liêu, bánh chưng hình vuông tượng trưng cho đất.
Do đó, bánh chưng được bày biện trong mâm cỗ 3 ngày Tết để tỏ lòng biết ơn đến trời đất.
Bánh chưng cũng chính là tấm lòng lang liêu dâng lên vua cha nên còn thể hiện sự hiếu thảo của con cái dành cho cha mẹ.
Cứ đến ngày 27, 28 Tết, cả gia đình sẽ cùng gói bánh chưng và quây quần bên bếp lửa.
Sau một năm vất vả, cả nhà cùng ngồi chung nồi bánh chưng, tâm sự trải lòng.
Cùng ăn những miếng bánh chưng đầy đặn khi tới thăm họ hàng, làng xóm.
Đó thực sự là những giây phút ấm lòng nhất trong những ngày đầu năm.